Nhân dịp Ngày Quốc tế Người Khuyết tật ngày 3 tháng 12.
Ủy ban Quốc gia về người khuyết tật Việt Nam phối hợp với cơ quan Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Và các đơn vị liên quan tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế Người Khuyết tật.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về người khuyết tật Việt Nam.
Cùng đại diện các cơ quan Liên Hợp Quốc tại Việt Nam đã tới tham dự chương trình.
Dự lễ, các đại biểu nhấn mạnh trong những năm qua, Đảng, Nhà nước và xã hội luôn quan tâm đến công tác người khuyết tật.
Ban hành nhiều chủ trương, chính sách và luôn ưu tiên nguồn lực cho việc thực hiện các chính sách, chương trình, đề án trợ giúp người khuyết tật.
Việc tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12 với thông điệp.
Tương lai là tiếp cận, là cách thể hiện sự đồng hành, chung tay cùng người khuyết tật Việt Nam.
Đặc biệt, chỉ thị số 39.
CTTU ngày 1 tháng 11 năm 2019 của Ban Bí thư về tăng cường lãnh đạo của Đảng đối với công tác người khuyết tật.
Đã khẳng định quan điểm, chủ trương và sự quan tâm xuyên suốt của Đảng và Nhà nước với công tác chăm lo cho người khuyết tật.
Các đại biểu cũng thẳng thắn chỉ ra những tồn tại, hạn chế để từ đó đưa ra những định hướng, giải pháp nhằm đảm bảo quyền lợi cho người khuyết tật.
Thực hiện có hiệu quả luật pháp, chính sách của Việt Nam và Công ước Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật.